Phát biểu tại lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập ADB và 20 năm ngày thành lập cơ quan đại diện thường trú tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn tích cực đóng góp vào sự phát triển của ADB.
Coi trọng xây dựng mối quan hệ gắn bó, hiệu quả với ADB.
Việc ADB mở cơ quan đại diện thường trú tại Việt Nam vào tháng 12 năm 2016 là dấu mốc quan trọng trong quan hệ Việt Nam ADB.
Trong suốt 20 năm qua, Việt Nam đã có sự tăng trưởng nhanh và vững mạnh.
Tạo điều kiện cho Việt Nam đạt được những tiến bộ quan trọng trong xóa đói giảm nghèo.
Đào tạo khoảng 35.000 giáo viên, xây dựng hơn 5.000 km đường quốc lộ và tỉnh lộ.
Lắp đặt 1.400 MW công suất năng lượng tái tạo.
Đồng thời, ADB cũng đã hỗ trợ nâng cấp 2.000 km đường dây điện lưới quốc gia.
Cung cấp nước sạch cho hơn 265.000 hộ gia đình.
Cũng như giúp cải thiện công tác quản lý lũ lụt.
Và nông nghiệp, trên 200.000 hectare đất đai ở các khu vực dễ bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Cơ quan đại diện thường trú ADB đã đóng vai trò là cầu nối.
Góp phần quan trọng đưa quan hệ Việt Nam ADB lên tầm cao mới.
Các dự án tài trợ của ADB tại Việt Nam rất đa dạng.
Hướng vào hỗ trợ tăng trưởng đồng đều, bền vững và được triển khai một cách có hiệu quả.
Góp phần quan trọng đưa Việt Nam từ một nước nghèo.
Lạc hậu trở thành quốc gia đang phát triển.
Có thu nhập trung bình, hội nhập sâu rộng với khu vực và thế giới.
ADB không chỉ là nhà tài trợ.
Mà còn là đối tác trao đổi, tham vấn chính sách cho chính phủ Việt Nam từ nhiều năm qua.
Các nghiên cứu, báo cáo khách quan và độc lập của ADB về kinh tế Việt Nam.
Luôn là tài liệu tham khảo tốt cho chính phủ Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức.
Trên con đường phát triển.
Việt Nam sẽ tiếp tục triển khai mạnh mẽ các chương trình cải cách.
Giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, hoàn thiện thể chế.
Cải thiện môi trường đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng.
Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam luôn trân trọng và sử dụng có hiệu quả các nguồn vốn.
Trong tiến trình đó, Việt Nam luôn trân trọng và sử dụng có hiệu quả các nguồn vốn ODA.
Và vốn vay ưu đãi, chống thất thoát, chống lãng phí.
Trong đó có nguồn vốn của ADB.
Và mong ADB tiếp tục hỗ trợ, đồng hành cùng chính phủ Việt Nam.
Trong khuôn khổ hợp tác của khu vực như tiểu vùng sông Mekong.
Ahmed CLMV về kết nối các nền kinh tế, hạ tầng giao thông.
Giảm nghèo bền vững và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thủ tướng hy vọng ADB nói chung và cơ quan đại diện thường trú ADB nói riêng.
Sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành địa phương của Việt Nam.
Để thực hiện thành công chiến lược đối tác.
quốc gia adb việt nam năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Nhất là ký kết và triển khai hiệu quả nguồn vốn tài trợ 1 đến 1,5 tỷ USD hàng năm.
Như đã cam kết giữa lãnh đạo cấp cao của ADB và Việt Nam.